Nhân đang điều trị tại cơ sở y tế là 339 người, điều trị tại nhà 9.613 người, có 24 bệnh nhân nặng thở oxy và 51 ca tử vong. Với việc kiểm soát dịch hiệu quả, tỉnh Quảng Trị hiện giờ số ca mắc và tử vong đã giảm sâu. Tuy nhiên, để phòng dịch ở mức độ cao và rộng, tỉnh này cũng sẽ bắt đầu